không cái này thuộc về trách nhiệm của nhà sản xuất

Tiêu chuẩn năm 94 chỉ có 16 loại thôi thì nó tương đối dễ.
Tôi thì nghĩ rằng là cái này về cái hệ thống pháp luật của mình nó cũng rất là rõ ràng rồi. Có thể nói.
Rằng là đối với một công trình đầu tư thì cái trách nhiệm.
vâng vấn đề thứ hai là biên thiết kế
Về cái sản phẩm của mình, mà sản phẩm của ông ấy chính là cái thiết kế rồi các cái quy trình thi công, sử dụng, bảo trì rồi.
thiết kế ở đây là thiết kế đường dây điện
Rồi thế không, rồi tư vấn giám sát thì kiểm tra sự tuân thủ của các cái bên. Và tôi cho rằng là đối với cái sự cố vừa rồi mà đổ gãy cột điện ở Huế thì.
Chúng ta hoàn toàn có thể xác định được nguyên nhân và trách nhiệm xảy ra. Thì mà tôi nghĩ chắc là hiện nay thì các cơ quan chức năng và các đơn vị chuyên môn cũng đang thực hiện.
Thì tôi nghĩ rằng một thời gian nữa thì chúng ta họ sẽ có các cái kết luận về cái bản.

thì người ta lấy cái hệ số an toàn
Thiên Huế với một cái số lượng cũng là tương đối lớn thì nó đầu tiên là nói là thiệt hại đã.

nhưng mà hiện nay là chúng ta cần phải lấy cái hệ số an toàn
ca an toàn là thứ lớn hơn
Là tôi nói từ đầu tiên là từ cái người sản xuất, tức là cái người sản.

khâu thi công và sau đó là cái khâu
Cái công nghệ sản xuất, không, cái công nghệ sản xuất ra cái cột điện đó, thằng anh dùng xi măng thế nào này, cấp phối.

Có nghĩa là cái cột này, tôi lấy ví dụ, nó phải chịu, nó dài là 15 mét chẳng hạn, và nó phải chịu một cái lực là 15 kilonewton mét chẳng hạn. Thế thì.

những cái nguyên liệu việc tương tự nó sẽ không xảy ra
tiếp theo trong những cái mùa mưa bão năm nay nữa

sau cái việc này thì với sự vào cuộc

Vào cuộc của nhà nước rồi của các bên thì tôi nghĩ rằng là tình hình.